Những phụ nữ nghèo, mỗi người một hoàn cảnh, một số phận, nhưng lại có cùng một điểm chung về sự tảo tần chăm chỉ.
Không quản ngày nắng cát bỏng, nắng cháy hay những buổi sáng tinh mơ dầm mình trong nước mưa và sương sớm.
Những đôi tay và tấm thân mang đầy bạo bệnh vẫn dầm mình trong nước biển.
Cũng như bao buổi sớm hôm nhọc nhằn khác, cơn mưa và trận gió biển hôm nay cũng không quật được ý chí mưu sinh của họ.